Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã tổ chức hội thảo Hà Nội thành phố vì hòa bình 20 năm hội nhập và phát triển.
Nhằm điểm lại những thành tựu đã đạt được sau 20 năm, Hà Nội được UNESCO vinh danh là thành phố vì hòa bình.
Tại hội thảo, các đại biểu đều đánh giá trong 20 năm qua, Hà Nội đã nỗ lực trong việc duy trì các tiêu chí theo yêu cầu của UNESCO.
Đó là bình đẳng trong cộng đồng, về quản lý phát triển đô thị bền vững, về bảo vệ môi trường sống.
Về thúc đẩy phát triển văn hóa giáo dục, chăm lo giáo dục công dân và thế hệ trẻ.
Danh hiệu thành phố vì hòa bình tạo nên động lực để thành phố phát triển và công hiến.
Như phát huy các giá trị của di sản, xây dựng các biểu tượng của thành phố.
Hà Nội cần tiếp tục tuyên truyền sâu rộng và khơi dậy trong mọi tầng lớp nhân dân về tình yêu và khát vọng hòa bình.
Phát huy giá trị của danh hiệu cao quý thành phố vì hòa bình.